Hàng nghìn nhà nông, trang trại sản xuất kinh doanh hoa tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang tất bật chăm sóc những vườn hoa để phục vụ thị trường dịp Tết cổ truyền.
Dù năm nay khí hậu khá thất thường, nhưng các làng hoa đã sẵn sàng cung cấp hoa trong dịp Tết.
Làng hoa Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt là một trong năm làng hoa truyền thống.
Cung cấp lượng hoa lớn trong dịp Tết cho thị trường cả nước.
Thời điểm này, công tác chăm sóc hoa Tết tại các làng hoa trở nên nhộn nhịp.
Tình hình cái trồng hoa Tết này thì người ta xuống giống rất nhiều các chủng loại.
Nhưng mà tới khi mà thu hoạch đó thì mới biết là nó trúng hay không.
Phục vụ hoa Tết thì mình trồng được hơn sào thôi, tự vì trồng phải xoay quanh.
Không có trồng tập trung một lứa. Thị trường tiêu thụ là thành phố Hồ Chí Minh là chủ yếu.
Dưới thành phố Hồ Chí Minh thì có vựa ở dưới đó rồi, làm ăn từ rất lâu rồi, cho nên mình rất yên tâm.
Làng hoa Thái Phiên hiện có 350 ha nhà kính trồng hoa.
Sản lượng hơn 500 triệu cành mỗi năm.
Riêng vụ hoa Tết này, nông dân đầu tư sản xuất hơn 100 hectare.
Trong đó chủ lực là hoa cúc khoảng 90 ha, còn lại là ly ly và các loài hoa khác.
Vụ hoa Tết năm nay như hiện nay thì cảm nhận được cái sự thuận lợi của thời tiết.
Thăm nắm đồng ruộng thì rất là tốt, chất lượng hoa rất là tốt.
Hy vọng với cái mức tiêu thụ vào dịp Tết và cái sản lượng nó có giảm thì hy vọng là giá nó sẽ cao.
Thống kê của Hiệp hội Hoa Đà Lạt.
Vụ đông xuân năm nay, tại Đà Lạt và các vùng phụ cận sản xuất hơn 3,1 nghìn hecta hoa các loại.
Tăng 255 ha so với cùng kỳ, sản lượng ước đạt hơn 1,1 tỷ cành.
Lâm Đồng là nơi sản xuất, vùng sản xuất hoa chính của cả nước.
Nên là cũng đã sản xuất chuẩn bị rất là nhiều giống hoa.
Mà vẫn chủ yếu là tập trung vào những cái giống hoa mà thị trường vào dịp Tết ưu tiên sử dụng.
Năm nay sản lượng thì cũng về một số giống thì đa số là cũng tăng hơn năm ngoái.
Từ 3 đến 5%. Thì năm nay với cái sự chuẩn bị kỹ càng của bản thân của từng nhà vườn.
Từ trang trại cũng như các công ty và có sự quan tâm từ lãnh đạo các cấp.
Cũng như là sự phát huy vai trò của hiệp hội thì ngành hoa có thể là phát triển tốt hơn.
Cũng như là thị trường hoa Tết sẽ ổn định hơn.
Tết cổ truyền đang cận kề, thời điểm này hàng nghìn nông dân, doanh nghiệp sản xuất hoa.
Tại Đà Lạt đang tích cực chăm sóc trang trại của mình, sẵn sàng cung cấp cho thị trường hoa.